Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu cần tập trung ngay vào việc xây dựng quy tắc ứng xử văn hóa.
Trong trường học phổ thông theo hướng cân bằng giữa dạy chữ và dạy người.
Theo đó, bộ quy tắc ứng xử văn hóa trong trường học phải được xây dựng cụ thể.
Đo đếm được, tránh chung chung hoặc chỉ mang yếu tố phong trào.
Hiện nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đang triển khai ba đề tài khoa học cấp nhà nước.
Về xây dựng môi trường giáo dục.
Bộ trưởng đề nghị nhóm nghiên cứu và ban soạn thảo bám sát.
Khai thác những kết quả nghiên cứu này để có cơ sở thực tiễn cho quá trình xây dựng.
Dự kiến, bộ quy tắc này sẽ được ban hành trước năm học mới 2018-2019.
Để triển khai thực hiện ngay từ đầu năm học, kèm theo đó là các chế tài đủ mạnh.
Đây sẽ là giải pháp quan trọng nhằm xây dựng văn hóa ứng xử trường học hiệu quả trong thời gian tới.